hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nghi là ma túy và dụng cụ sử dụng ma túy. Cơ quan công an đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với chủ quán về các lỗi tổ chức hoạt động kinh doanh quá giờ quy định, số nhân viên phục vụ tại các phòng hát nhiều hơn quy định, sử dụng nhân viên không có hợp đồng lao động, không đăng ký tạm trú tạm vắng, đồng thời tiến hành trưng cầu giám định về số chất bột và viên nén nghi là ma túy để làm cơ.